Nhằm thúc đẩy thương mại điện tử phát triển, xây dựng một nền tảng chung phục vụ chuyển đổi số trong lĩnh vực bưu chính.
Chiều ngày 7 tháng 5, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ra mắt nền tảng mã địa chỉ bưu chính Vpocode.
Tham dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Vpocode có khả năng số hóa định vị chính xác vị trí địa chỉ của khách hàng.
Góp phần tối ưu hóa việc vận chuyển giao nhận hàng hóa từ người gửi đến người nhận của các doanh nghiệp bưu chính.
Vận tải, logistics, thương mại điện tử.
Đến nay đã có hơn 23 triệu địa chỉ trên toàn quốc đã được gán mã.
Trong thời gian tới, cơ sở dữ liệu địa chỉ sẽ tiếp tục được cập nhật.
Vpocode cũng sẽ bổ sung thêm các ứng dụng mới trong thời gian tới.
Để góp phần đẩy nhanh công cuộc triển khai chính phủ điện tử, chuyển đổi số quốc gia.